Các cấp hội phụ nữ tỉnh Kon Tum đã có nhiều mô hình phát triển kinh tế đem lại hiệu quả thiết thực, góp phần giúp chị em cải thiện đời sống, xóa đói giảm nghèo.
Mô hình trồng cây măng bát độ của Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Đắc Tô là một ví dụ điển hình.
Vườn măng Bát Độ của chị Lương Thị Thụy, hội viên chi hội phụ nữ khối phố 7, thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, có 150 gốc, bắt đầu trồng từ năm 2000.
Đến nay, bình quân mỗi năm gia đình thu về 50 đến 70 triệu đồng từ tiền bán măng.
Ưu điểm của trồng măng bát độ là chỉ đầu tư ban đầu về cây giống, phân bón, công làm đất.
Cây không bị ảnh hưởng về thời tiết, khí hậu và có thể tận dụng cả diện tích ở bờ khe, bờ suối vẫn trồng được.
Cũng nhờ vay vốn của phụ nữ thị trấn, cho nên là tôi vay 20 triệu về tôi trồng 150 gốc măng.
Mà cứ hàng năm là tôi thu là được 2 tháng thôi mà thu nhập của nó là được 75 triệu.
Cho nên nó là cái mô hình này là tôi mong rằng các chị em có điều kiện thì phát huy như tôi để trồng măng đây càng nhiều càng mang lợi ích tới cho gia đình mình.
Để các hội viên phụ nữ trên địa bàn có điều kiện tham gia mô hình trồng măng bát độ.
Thời gian qua, các cấp hội phụ nữ huyện Đắc Tô đã đứng ra tín chấp cho chị em vay vốn tại Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Bình quân mỗi người vay từ 20 đến 30 triệu đồng làm vốn.
Ban đầu, nhờ đó mà các hội viên phụ nữ huyện Đắc Tô mạnh dạn tham gia trồng măng bát độ.
Thì nếu như mà thu hoạch một tháng thì một hộ gia đình mà có từ 100 đến 150 gốc măng.
Thì họ sẽ thu nhập được khoảng 50 triệu đồng chỉ trong vòng một tháng.
Còn các cái tháng khác thì họ có thể thu nhập bằng những các cái hình thức là trồng mì, trồng cao su, cà phê hoặc là các cái phát triển kinh tế bằng hình thức khác.
Nhờ đó mà các hội viên Hội Phụ nữ huyện Đắc Tô.
Mạnh dạn tham gia trồng cây măng bát độ.
Từ khi chỉ có 7 hội viên trồng thử măng bát độ.
Đến nay, sau 4 năm đã có trên 100 hội viên phụ nữ huyện Đắc Tô thực hiện mô hình trồng măng bát độ.
Từ hiệu quả mô hình này, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Kon Tum định hướng sẽ nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh, góp phần xóa đói giảm nghèo cho hội viên.